Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế sơ cứu, cấp cứu ngay tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn và chuyển tuyến về Bệnh viện Đa khoa tỉnh điều trị.
Tuy nhiên, do tình trạng quá nặng và diễn biến quá nhanh của phản vệ nên hai trường hợp đã tử vong vào lúc 0 giờ 45 phút và 8 giờ 45 phút ngày 24 tháng 11 năm 2021. Đến tối ngày 24 tháng 11, thêm một công nhân nữa tử vong.
Hiệu quả của vaccine Verocell đã được nhiều nước trên thế giới công nhận.
Những trường hợp tử vong chỉ là hy hữu. Chúng ta nên nghiêm túc thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế trước và sau khi tiêm chủng. Khi có các phản ứng phụ xảy ra, cần báo ngay cho Sở Y tế gần nhất.
Sau khi xảy ra 3 ca tử vong sau tiêm vaccine tại Thanh Hóa, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu trách nhiệm này thuộc về ai?
Liên quan đến vấn đề này, khoảng 1 điều 15 Nghị định 104/2016/NDCP có quy định như sau.
Sử dụng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng chống dịch.
Nếu xảy ra tai biến nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe hoặc gây thiệt hại đến tính mạng của người được tiêm chủng, nhà nước có trách nhiệm bồi thường cho người bị thiệt hại.
Như vậy, đối với chương trình tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng chống dịch, thì nếu người được tiêm chủng xảy ra tử vong khi tiêm vaccine COVID-19, nhà nước sẽ có trách nhiệm bồi thường cho người bị thiệt hại.
Còn đối với trường hợp xảy ra tai biến nặng sau tiêm chủng vaccine ngoài chương trình tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng chống dịch, cơ sở nơi xảy ra tai biến nặng sau khi tiêm chủng có trách nhiệm thực hiện bồi thường theo quy định của pháp luật về dân sự nếu có lỗi gây ra tai biến nặng sau tiêm chủng, theo quy định tại khoản 4 điều 5 Nghị định 104/2016 NDCP.
Còn tại Thanh Hóa, ngay khi xảy ra sự việc, nhiều cơ quan đoàn thể trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa và công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt.
Đã kịp thời chia sẻ tới các gia đình có người tử vong.
Theo đó, huyện Nông Cống hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong số tiền 50 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạng giày Kim Việt Việt Nam hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong 100 triệu đồng và xem xét hỗ trợ để nuôi con nạn nhân tử vong đến 18 tuổi.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa cũng đã lập đoàn công tác do ông Mai Bá Nam, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh đến gia đình các công nhân tử vong động viên, thăm hỏi và cùng gia đình đoàn viên lo hậu sự.
Trước mắt, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng, mỗi công nhân đang phải điều trị 1 triệu đồng.
Theo nghiên cứu, hiệu quả ước tính của vaccine Verocell với người nhiễm có triệu chứng là 78,1% trong các thử nghiệm lâm sàng.
Hiệu quả ngăn ngừa bệnh nhân trở nặng và qua đời là 94.
Vaccine này được dùng cho người từ 18 tuổi trở lên, thời gian giữa hai mũi là 4 tuần.
Vaccine Verocell do công ty Sinopharm Trung Quốc sản xuất là vaccine phòng bệnh do.
Virus SARS-CoV-2, tức COVID-19 gây ra và được chính phủ Trung Quốc viện trợ cho Việt Nam 500.000 liều vaccine.
Lô vaccine này được đưa về Việt Nam vào chiều 20 tháng 6 năm 2021.
Tỉnh Cao Bằng được Bộ Y tế phân bổ 40.800 liều vaccine theo quyết định số 3326 về việc điều chỉnh phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 6.
Vaccine Verocell được bào chế dưới dạng hỗn dịch tiêm.
Mỗi lọ chứa một liều vaccine, mỗi liều 0,5 ml.
Thành phần của vaccine này được bổ sung hydro.
Để tăng cường phản ứng của hệ thống miễn dịch.
Là vaccine đầu tiên sử dụng công nghệ bất hoạt.
Vaccine được bảo quản ở nhiệt độ 2 tám độ C và không để đông băng vaccine.
Hạn sử dụng 2 năm, tránh tiếp xúc trực tiếp dưới ánh sáng mặt trời.
Chỉ định tiêm phòng cho người từ 18 tuổi trở lên.
Lịch tiêm gồm hai mũi, mũi 2 cách mũi 1 từ 3 đến 4 tuần.
Liều lượng đường tiêm 0,5 ml, tiêm bắp.
Phản ứng sau tiêm chủng ghi nhận được hầu hết là nhẹ đến trung bình.
Tồn tại trong thời gian ngắn, gồm phản ứng tại chỗ tiêm rất phổ biến là đau ở chỗ tiêm.
Không phổ biến đỏ, sưng, cứng, ngứa.
Phản ứng toàn thân phổ biến nhất là đau đầu, sốt, mệt mỏi, đau cơ, đau khớp.
Ho, khó thở, buồn nôn, tiêu chảy, ngứa.
Đây là những phản ứng thông thường sau tiêm vaccine.
Những dấu hiệu này cho thấy hệ thống miễn dịch của cơ thể đang phản ứng với vaccine.
Cụ thể là kháng nguyên, một chất kích hoạt đáp ứng miễn dịch.
Do đó, các phản ứng sau tiêm phổ biến và ở mức độ nhẹ hoặc trung bình.
Là một dấu hiệu tốt cho thấy vaccine đang hoạt động.
Các dấu hiệu này thường tự biến mất sau vài ngày.
Tuy nhiên, không gặp tác dụng phụ thì không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Nói cách khác, mỗi người sẽ có những phản ứng khác nhau sau khi tiêm vaccine.
Cũng như những loại vaccine nào khác.
Vaccine Sinopharm có thể gây ra một số tác dụng phụ.
Tuy nhiên, những tác dụng này thường không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động hàng ngày.
Một vài ngày sau khi tiêm, những tác dụng phụ này sẽ biến mất.
Một vài tác dụng phụ thường gặp: đau nhức tại vị trí tiêm, mệt mỏi, uể oải.
Nhức đầu, sốt, cảm giác ớn lạnh, buồn nôn, tiêu chảy.
Ngoài ra, mặc dù hiếm nhưng cũng có khả năng gặp phải những phản ứng dị ứng nghiêm trọng hơn.
Như chảy máu cam, hạ huyết áp, sung huyết mắt, sung huyết kết mạc, nóng bừng.
Vì vậy cần phải theo dõi kỹ lưỡng sức khỏe sau khi tiêm để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tính đến thời điểm hiện tại, vaccine Verocell của Sinopharm vẫn được đánh giá.
Là một trong những loại vaccine hiệu quả để phòng chống đại dịch COVID-19.
Góp phần giảm thiểu những thiệt hại do đại dịch gây ra.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đã có công văn hướng dẫn phòng các phản ứng phản vệ.
Có thể xảy ra sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín nhằm phát hiện và xử lý kịp thời.
Các sự cố bất lợi sau tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Ban chỉ đạo an toàn tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của Bộ Y tế đề nghị.
Các đơn vị khẩn trương thực hiện khám sàng lọc theo hướng dẫn tạm thời.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của AstraZeneca.
Ban hành kèm quyết định số 1624 QĐ-BIT vào ngày 18 tháng 3 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tuân thủ đầy đủ các nội dung của việc khám sàng lọc trước tiêm chủng.
Lưu ý đối với các đối tượng cần thận trọng tiêm chủng.
Thực hiện xử trí sự cố bất lợi sau tiêm chủng vaccine covid mười chín theo các hướng dẫn chuyên môn.
Hướng dẫn xử trí cấp cứu phản vệ ban hành kèm theo thông tư số 51 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Hướng dẫn chẩn đoán và điều trị hội chứng giảm tiểu cầu, huyết khối sau tiêm vaccine covid mười chín.
Ban hành kèm theo quyết định số 1966 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quý vị khán giả thân mến, ngay sau khi xảy ra sự cố khi tiêm vaccine.
Sở Y tế Thanh Hóa đã chỉ đạo hội đồng chuyên môn đánh giá nguyên nhân.
Tai biến trong quá trình sử dụng vaccine tại huyện Nông Cống và báo cáo Bộ Y tế xin ý kiến chỉ đạo.
Tại Việt Nam, Verocell là vaccine thứ ba được Bộ Y tế thông qua sau AstraZeneca và Sputnik V.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức mới nhất về vụ việc, mời quý vị và.